Tỉnh Yên Bái cũng là địa phương vừa hứng chịu nhiều thiệt hại về người và tài sản, hoa màu do trận mưa đá kèm theo dông lốc kéo dài 2 ngày vừa qua.
Đã có một người thiệt mạng và 6 người bị thương trong cùng một gia đình do sét đánh tại huyện Mù Cang Chải.
Gần 800 căn nhà bị sập đổ tốc mái, hơn 500 hecta hoa màu, cây cối gãy đổ, cùng nhiều công trình khác bị ảnh hưởng, ước tính thiệt hại hơn 12 tỷ đồng.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương đã huy động lực lượng khẩn trương trợ giúp các hộ gia đình, di rời người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.